Trong lần xuất hiện chính thức đầu tiên trong hơn một tuần qua, Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye hôm nay chính thức tiếp tục thực hiện các công việc điều hành nhà nước, bất chấp những lời kêu gọi bà từ chức do vụ bê bối liên quan đến người bạn thân lâu năm.
Trợ lý của Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye cho biết, bà Park đã trao ủy nhiệm thư cho năm đại sứ mới và công bố quyết định bổ nhiệm 11 quan chức cao cấp.
Qua đó, đẩy nhanh việc nối lại quyền điều hành công việc nhà nước phải tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ chính thức với tư cách là nguyên thủ quốc gia.
Bà cũng đang cân nhắc sẽ chủ trì cuộc họp của nội các vào ngày 22 tháng 11 tới.
Theo kết quả của một cuộc khảo sát do hãng Gallup tiến hành, tỷ lệ ủng hộ bà Park vẫn duy trì ở mức thấp kỷ lục 5% trong 3 tuần liên tiếp vừa qua.
Một con số mà những đối thủ chính trị của bà gọi là bằng chứng cho thấy Tổng thống Park không thể thực hiện chức năng của nhà lãnh đạo đất nước.